Tại Hà Nội, Ban Bí thư Trung ương Đảng đã tổ chức hội nghị gặp mặt các cán bộ cấp cao đã nghỉ hưu trong cả nước.
Thông báo một số tình hình đất nước trong thời gian vừa qua. Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng chủ trì hội nghị.
Cùng dự hội nghị có các đồng chí nguyên Tổng Bí thư Lê Khả Phiêu, Nông Đức Mạnh, các đồng chí nguyên Ủy viên Bộ Chính trị Trương Tấn Sang.
Nguyên Chủ tịch nước, Nguyễn Tấn Dũng, nguyên Thủ tướng Chính phủ, Nguyễn Văn An, nguyên Chủ tịch Quốc hội, Nguyễn Sinh Hùng.
Nguyên Chủ tịch Quốc hội và các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Phạm Minh Chính, trưởng Ban Tổ chức Trung ương.
Trần Quốc Vượng, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương, Võ Văn Thưởng, Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương và đồng chí Hoàng Trung Hải, Bí thư Thành ủy Hà Nội.
Lãnh đạo và đại diện nhiều ban bộ ngành trung ương. Hội nghị còn có sự tham gia của 210 đại biểu là các đồng chí nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Phó Chủ tịch nước, Phó Chủ tịch Quốc hội, Phó Thủ tướng Chính phủ, các đồng chí nguyên Ủy viên Trung ương Đảng, nguyên Bộ trưởng và tương đương đã nghỉ hưu ở ba miền Bắc Trung Nam.
Thay mặt Ban Bí thư, đồng chí Nguyễn Văn Nên, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh Văn phòng Trung ương báo cáo tình hình kinh tế xã hội, công tác đối ngoại.
Công tác xây dựng Đảng và hệ thống chính trị, công tác phòng chống tham nhũng, kết quả hội nghị Trung ương 5 khóa 12, dự báo tình hình và một số nhiệm vụ trọng tâm trong thời gian tới.
Phát biểu ý kiến tại hội nghị, các đại biểu đã bày tỏ sự đồng tình và phấn khởi được dự hội nghị gặp mặt lần này để nghe những thông tin có tính hệ thống và chính thức về tình hình đất nước gần đây.
Đánh giá cao những kết quả đạt được trên nhiều lĩnh vực, các đại biểu cũng bày tỏ băn khoăn trước một số vấn đề đang đặt ra như bất cập trong tổ chức bộ máy, hạn chế trong công tác cán bộ, cổ phần hóa doanh nghiệp nhà nước, quản lý đất đai.
Phát biểu tại hội nghị, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nêu rõ, hội nghị nhằm cung cấp thông tin chính thức cho các đồng chí nguyên là cán bộ cấp cao về tình hình trong nước, quốc tế, góp phần tạo sự thống nhất về nhận thức và hành động trong toàn Đảng và xã hội.

Tổng Bí thư nhấn mạnh những kết quả giành được trong thời gian qua là công sức của toàn Đảng, toàn dân và cả hệ thống chính trị, trong đó có phần đóng góp của cán bộ cấp cao nghỉ hưu.
Năm 2016, ngay sau Đại hội 12 của Đảng thành công, việc sớm kiện toàn nhân sự cấp cao đã góp phần nhanh chóng ổn định tổ chức, bộ máy của cả hệ thống chính trị và tập trung giải quyết hiệu quả nhiều vấn đề lớn hoặc mới nảy sinh phức tạp.
Hàng loạt vấn đề vừa qua được Ban Chấp hành Trung ương bàn kỹ lưỡng, ban hành nhiều nghị quyết quan trọng về phát triển kinh tế.
Về tổ chức bộ máy, tới đây Trung ương sẽ có hội nghị tập trung bàn.
Về công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng đã quyết định thành lập các đoàn công tác kiểm tra tại các địa phương, đơn vị.
Tổng Bí thư trao đổi sâu thêm một số vấn đề đại biểu quan tâm như kết quả kiểm điểm của Bộ Chính trị, Ban Bí thư năm 2016 gắn với kiểm điểm thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 về xây dựng chỉnh đốn Đảng, tình hình xử lý kỷ luật cán bộ gần đây.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Tổng Bí thư cảm ơn và chúc sức khỏe các đồng chí cán bộ cấp cao nghỉ hưu.
Mong các đồng chí bằng kinh nghiệm, trí tuệ, tâm huyết tiếp tục đóng góp ý kiến, có thể thông qua nhiều kênh như bằng văn bản hoặc gặp gỡ trực tiếp, góp phần thực hiện thắng lợi nghị quyết Đại hội thứ 12 của Đảng. Còn cái nào mà có thể là thấy nó chưa phù hợp hay là thông tin nó còn thế này thế khác thì chúng ta lại trao đổi lại với nhau. Thì tôi nghĩ.